Ngày chẵn đỗ xe bên lề đường chẵn, ngày lẻ đỗ xe bên lề đường lẻ.
Ý tưởng mới này do Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội đưa ra tại buổi tiếp xúc cử tri quận Hoàn Kiếm vài ngày trước.
Đang gây ra sự chú ý đặc biệt từ phía dư luận, nhất là trong bối cảnh chỗ đỗ xe, đậu xe đang là vấn đề khó giải quyết tại Hà Nội.
Phố Trần Quốc Toản, biển cấm cứ cấm, xe vẫn để tràn hai bên đường. Suốt ngày phải chứng kiến xe đổ lộn xộn trước cửa nhà.